Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi các tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, trong cuộc sống, những va chạm khi tham gia giao thông là điều khó tránh khỏi. Tuy nhiên, có nhiều người không giữ được bình tĩnh, không làm chủ hành vi đã gây
Ra các vụ việc hành hung đối phương để từ đó vướng vào vòng lao lý. Trước đó tại Phú Yên xảy ra vụ việc một nam thanh niên bị tài xế đi ô tô cầm gậy bóng chày tấn công sau cú va chạm. Sau đó, người này giật được hung khí tấn công ngược lại, khiến cho nạn nhân tử vong.
Mới đây tại phiên tòa xét xử, đối tượng đã nhận bản án thích đáng với hành động do bản thân gây ra.
Ngày 11 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên mở phiên tòa sơ thẩm bằng hình thức trực tuyến.
Tuyên phạt bị cáo Lê Trí Đạt, 29 tuổi, chú huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên, 9 năm tù về tội sát hại người.
Về dân sự, tòa buộc Đạt bồi thường cho gia đình nạn nhân 340 triệu đồng.
Và mỗi tháng cấp dưỡng cho hai con nhỏ của bị hại 6 triệu đồng đến khi đủ 18 tuổi.
Tại phiên tòa, Đạt thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, đã bồi thường cho gia đình bị hại 120 triệu đồng.
Căn cứ hồ sơ vụ án, các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Lê Trí Đạt 9 năm tù về tội sát hại người.
Vào khoảng 22 h 30 phút tối ngày 21 tháng 5, ông Lê Minh Hoàng, sinh năm 1969.
Ở phường 1 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Điều khiển ô tô mang biển kiểm soát 78A 91198 chạy trên đường Lê Duẩn.
Đoạn qua phường 7 thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên theo hướng Bắc Nam.
Khi đi đến đoạn trước số nhà 385 Lê Duẩn thì xe ô tô do ông Hoàng cầm lái xảy ra va chạm với xe máy.
Mang biển kiểm soát 78 G 1 62204 do đối tượng Lê Trí Đạt, sinh năm một nghìn.
Trú tại khu phố Trung Hòa, thị trấn Củng Sơn, huyện Sơn Hòa, Phú Yên điều khiển chạy ngược chiều.
Sau cú tông xe, Đạt ngã sóng xoài ra đất, xe máy đổ chắn trước đầu xe ô tô của ông Hoàng.
Do bị đau, Đạt không đứng dậy mà ngồi trước đầu xe hơi liên tục chửi bới, miệng không ngừng nói ra những câu tục tĩu.
Tức giận vì đang đi đường lại gặp phải một tên chí phèo, ông Hoàng liền xuống xe, mở cốp lấy ra chiếc gậy bóng chày.
bằng kim loại dài 70,5 cm với ý định sẽ dằn mặt và đuổi Đạt đi.
Thế nhưng có lẽ chính ông Hoàng cũng không thể ngờ cây gậy bóng chảy ông dùng để phòng thân.
Lại chính là hung khí mà đối tượng Đạt dùng để tước đoạt mạng sống của ông ngay sau đó.
Trong đoạn clip được người dân chứng kiến ghi lại, thấy Đạt lò dò đứng dậy.
Ông Hoàng từ phía sau cầm gậy chạy lại, vụt một cái vào chân đối tượng.
Tức giận vì đã bị tông trúng, còn bị tài xế xe hơi dùng gậy tấn công.
Dựa vào lợi thế về sức khỏe, tên thanh niên 28 tuổi đã giật lấy gậy bóng chày từ tay nạn nhân.
Sau đó tấn công nhiều phát vào vùng trọng yếu, khiến người này ngay lập tức bất tỉnh.
Dù thấy đối phương đã bất tỉnh nhưng đối tượng vẫn không chịu dừng tay.
Hắn tiếp tục dùng chân đạp nhiều nhát vào người nạn nhân, sau đó mới chịu bỏ đi.
Người dân xung quanh khuyên can nhưng do thấy Đạt quá hung hãn, tay lại lăm lăm chiếc gậy.
Nên người dân chỉ đánh báo với cơ quan chức năng.
Sau khi hắn bỏ đi, mọi người nhanh chóng đưa ông Hoàng đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Tuy nhiên đến sáng ngày 23 tháng 5, bác sĩ Nguyễn Thành Nam Bình.
Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định cho biết, nạn nhân là ông Lê Minh Hoàng.
Sinh năm 1969, ở phường 1, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Người bị đánh sau va chạm giao thông trước đó tại Phú Yên đã tử vong.
Bác sĩ cho biết thêm, hiện tại thi thể của nạn nhân đã được đưa xuống nhà đại thể để phục vụ công tác điều tra.
Bác sĩ Bình chia sẻ, ông Hoàng nhập viện trong tình trạng bị thương tích quá nặng.
Vùng trọng yếu bị chấn thương nghiêm trọng, nứt sọ thái dương và vùng đỉnh bên trái.
Không thể phẫu thuật, tiên lượng rất khó qua khỏi.
Dù các y bác sĩ đã tận tình cứu chữa, nhưng khoảng 19 h ngày 22 tháng 5.
Bệnh nhân thở máy, bắt đầu không còn dấu hiệu của sự sống. Đến sáng ngày 23 tháng 5 thì tử vong.
Sau khi tiếp nhận vụ việc, nhận thấy đây là một vụ việc có tính chất nghiêm trọng.
Gây hoang mang cho quần chúng nhân dân. Đối tượng tuy trẻ tuổi mà táo tợn, dám ra tay công khai giữa đường.
Công an tỉnh Phú Yên phối hợp với công an thành phố Tuy Hòa điều tra ban đầu.
Và tổ chức lực lượng truy tìm Đạt.
Đến 9 giờ 30 phút sáng ngày 22 tháng 5, Đạt đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đầu thú.
Và bị tạm giữ hình sự để phục vụ điều tra. Công an tỉnh Phú Yên tiếp nhận hồ sơ từ Công an thành phố Tuy Hòa.
Để điều tra và xử lý theo thẩm quyền.
Tại cơ quan điều tra, không còn vẻ hùng hổ bặm trợn như trong clip, Đạt cụp mắt im lặng trả lời từng câu hỏi.
Chỉ vì bồng bột thiếu thắng, không kiềm chế được hành vi mà một mạng người đã ra đi dưới tay hắn.
Ánh mắt của Đạt toát lên một nỗi sợ vô hình khi biết có một bản án nghiêm minh đang chờ hắn.
Tương tự như vụ việc trên, tại Bình Dương vào tháng 2 năm 2023 cũng đã xảy ra một vụ án mạng kinh hoàng khiến hai người thương vong.
Nguyên nhân cũng chỉ bởi va chạm giao thông mà nảy sinh mâu thuẫn.
Khi mọi thứ không thể giải quyết được bằng lời nói thì cũng là lúc bạo lực lên ngôi.
Nhất là khi các đối tượng và kể cả nạn nhân đều là những.
Thanh niên suy nghĩ còn chưa chín chắn, sốc nổi, dễ bị kích động.
Trước đó, trên mạng xã hội lan truyền đoạn clip ghi lại cảnh nhóm thanh niên vác hung khí rượt đuổi, tấn công người gây náo loạn cả khu vực.
Trong đoàn clip, hai thanh niên bị một nhóm gồm nhiều đối tượng truy sát.
Dù nơi xảy ra sự việc là trên con đường đông đúc người xe qua lại, thế nhưng nhóm người kia vẫn hung hăng, tay cầm hung khí gào thét, rượt đuổi cho bằng được hai nạn nhân.
Ngày 14 tháng 2, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương.
Phối hợp với công an thành phố Thuận An đã bắt giữ hai đối tượng trong nhóm người dùng hung khí truy sát, khiến một người tử vong, một người bị thương sau va chạm giao thông.
Hai nghi can bị công an bắt giữ là Nguyễn Hoàng Phương, 31 tuổi, và Đặng Hoàng Ghim, 28 tuổi, cùng quê An Giang.
Một số người khác trong nhóm bỏ trốn đã bị công an truy bắt.
Qua xác minh, sự việc xảy ra vào chiều 12 tháng 2 trên đường 22 tháng 2, đoạn trước chợ Thuận Giao, phường Thuận Giao, thành phố Thuận An.
Hai nạn nhân là Lâm Văn Vui và Nguyễn Văn Vũ Em.
Trước đó vào trưa cùng ngày, Vui cùng Vũ Em và một vài người khác rủ nhau đi nhậu.
Trên đường đi, Vũ em bị Trần Thúc Bảo.
Tuổi, quê An Giang, điều khiển xe máy đụng trúng người.
Hai bên lời qua tiếng lại, sau đó được người dân can ngăn nên mới dừng lại.
Nhóm của Vũ Em tiếp tục đi nhậu.
Về phần Bảo, không nuốt trôi được cục tức này, nghĩ chỉ tại mình đi một mình nên mới bị nhóm của Vũ Em ăn hiếp.
Bảo liền gọi thêm một số anh em.
Theo hung khí đi tìm nhóm Vũ Em trả thù.
Khi thấy hai nạn nhân đang đi trên đường, nhóm Bảo ngay lập tức tấp lại truy sát liên tiếp, khiến hai người chỉ biết ôm đầu bỏ chạy.
Hậu quả Vui tử vong vì vết thương quá nặng.
Vũ còn thoi thóp, được đưa vào bệnh viện cấp cứu may mắn giữ được tính mạng.
Hiện tại vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra và làm rõ.
Trong một vụ án khác, vẫn là tại điểm nóng về an ninh trật tự Bình Dương.
Sau cú va chạm khiến một đôi nam nữ và bốn thanh niên bị hất.
Văng ra đường, đôi bên đã xảy ra tranh cãi.
Chưa rõ đúng sai ra sao, nhưng nhóm thanh niên bốn người đã nâng cẳng chân, hạ cẳng tay đôi nam nữ.
Bị dồn vào đường cùng, thanh niên bị tấn công dùng hung khí truy đuổi ngược lại khiến bốn người thương vong.
Vào khoảng 17 h ngày 11 tháng 12 năm 2016, một đôi nam nữ đi xe tay ga chạy trên đường Trần Não, theo hướng từ cầu Cái Trê ra cầu Sài Gòn.
Người cầm lái được xác định là Vũ Anh Tuấn, 26 tuổi, ngụ tại phường Thảo Điền 2, quận 2.
Còn người ngồi sau là Trần T.D, 24 tuổi, quê tỉnh Nam Định, bạn gái của Tuấn.
Khi đến số nhà 167 Trần Não, chiếc xe của cặp đôi này xảy ra va chạm giao thông với nhóm bốn thanh niên, gồm Đoàn Trọng Nghĩa, 25 tuổi, Phạm Trọng Hiếu, 23 tuổi, cùng ngụ tại quận 9.
Đoàn Tiến Thông, 42 tuổi, ngụ tại quận 2 và Phan Nhật Nam, 38 tuổi, ngụ tại quận 3, đi trên hai xe gắn máy lưu thông trên đường Trần Não, hướng từ đường Lương Định Của về cầu Sài Gòn.
Sau một hồi lời qua tiếng lại đổ lỗi cho nhau, nhóm bốn thanh niên cậy đông động chân động tay với Tuấn.
Vì bị chặn xe nên Tuấn bỏ xe chạy bộ, tuy nhiên vẫn bị nhóm của Nghĩa truy đuổi gắt gao.
Bất ngờ Tuấn lấy hung khí mang trong người vung loạn xạ, tấn công ngược lại nhóm thanh niên.
Do không có sự phòng bị trước, Hiếu, Thông và Nam đã bị Tuấn tấn công trọng thương.
Chưa dừng lại ở đó, đối tượng tiếp tục đuổi theo Nghĩa và dùng hung khí tấn công nhiều nhát vào vùng trọng yếu, khiến nạn nhân gục ngay tại chỗ.
Nhận được tin báo.
Lực lượng cảnh sát 113, công an tp Hồ Chí Minh và công an phường Bình An đã có mặt khống chế đối tượng.
Hung khí gây án thu được là một con dao bấm, Tuấn vẫn giữ bên mình do chưa kịp tiêu hủy thì đã bị bắt.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai sau khi gây án định đưa bạn gái chạy trốn nhưng bị lực lượng chức năng bắt lại.
Được biết, khi Tuấn bị bắt mới chỉ 26 tuổi và đang làm pha chế tại một nhà hàng ở trung tâm Sài Gòn.
Về phần bốn nạn nhân, dù đã được đưa đến bệnh viện cấp cứu, tuy nhiên nạn nhân Nghĩa.
Do vết thương quá sâu, lại trúng phần trọng yếu nên đã tử vong.
Còn ba người còn lại tiếp tục được các y bác sĩ cứu chữa.
Đến khoảng 22 giờ tối cùng ngày, Công an tp Hồ Chí Minh đã tiến hành phối hợp với Công an quận 2.
Và các đơn vị nghiệp vụ liên quan phong tỏa, khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai nhân chứng.
Để làm rõ vụ án mạng kinh hoàng xảy ra trước đó.
Xảy ra va chạm khi tham gia giao thông là điều không ai mong muốn.
Nếu trong trường hợp không xảy ra thiệt hại lớn về người và tài sản.
Nhiều người lựa chọn phương án dĩ hòa vi quý, bỏ qua cho đối phương.
Hoặc gọi lực lượng chức năng đến để giải quyết.
Đây là cách của những người văn minh.
Tuy nhiên trong xã hội vẫn còn không ít đối tượng lại lựa chọn trả đũa.
Chẳng cần biết mình đúng hay sai.
Chính vì vậy, mỗi người cần giữ bình tĩnh khi xảy ra va chạm trong quá trình tham gia giao thông.
Để tránh những sự việc đáng tiếc xảy ra.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.